Theo tổng hợp tình hình hoạt động tại sân bay Tân Sơn Nhất của Cảng vụ Hàng không miền Nam.
Chỉ trong tháng 10 năm 2018, tại sân bay Tân Sơn Nhất đã xảy ra 40 vụ liên quan đến các sự cố an ninh an toàn hàng không.
Dù đánh giá các cơ quan đơn vị hoạt động tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất cơ bản tuân thủ quy định.
Về đảm bảo an ninh, an toàn hàng không, đảm bảo an ninh trật tự công cộng trên địa bàn.
Nhưng chỉ trong tháng 10, tại sân bay Tân Sơn Nhất đã xảy ra 40 vụ việc liên quan đến an ninh, an toàn hàng không.
Theo đó, 21 vụ việc liên quan đến lĩnh vực an ninh và 19 vụ việc trong lĩnh vực an toàn hàng không.
Như nhân viên chiếm đoạt tài sản ở khu vực hạn chế, hành khách mang vũ khí, hành khách mang công cụ hỗ trợ trái phép.
Máy bay bị chiếu đèn laser, xe nâng hàng, xe nạp xăng dầu bị chảy dầu thủy lực trên sân đỗ của máy bay.